Mới đây vào tối 29 tháng 3, trên mạng xã hội lan truyền thông tin.
Hoa hậu Bùi Quỳnh Hoa bị buộc thôi học.
Kèm bức ảnh chụp danh sách các sinh viên bị buộc thôi học đối với sinh viên hệ chính quy.
Vi phạm quy chế học tập học kỳ 1 năm học 2023-2024, trong đó có tên Bùi Quỳnh Hoa.
Sáng 30 tháng 3, ông Lê Hùng, Phó trưởng phòng đào tạo, Quản lý khoa học và Hợp tác quốc tế.
Trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Tp hcm xác nhận với báo chí thông tin trên là chính xác.
Ông Lê Hùng cho biết, sinh viên Bùi Quỳnh Hoa trúng tuyển ngành đạo diễn điện ảnh khóa 12A Đại học Chính quy.
Tuy nhiên, sau khi nhập học, sinh viên này bỏ trắng nguyên học kỳ 1 năm học 2023.
Theo quy chế đào tạo đại học chính quy, trường hợp này thuộc diện buộc thôi học do vi phạm quy chế học tập.
Do vậy, ngày 26 tháng 3 vừa qua, hiệu trưởng nhà trường đã ra quyết định buộc thôi học sinh viên Quỳnh Hoa.
Lớp đại học đạo diễn điện ảnh K12A.
Cũng theo ông Lê Hùng, chậm nhất là một tháng sau khi sinh viên có quyết định buộc thôi học.
Nhà trường thông báo về địa phương nơi sinh viên có hộ khẩu thường trú.
Tối mùng 2 tháng 4, Miss Universe Việt Nam đã có thông báo chính thức về việc Hoa hậu Bùi Quỳnh Hoa.
Bị thôi học tại Đại học Sân khấu Điện ảnh Tp hcm.
Thông báo được đưa ra sau khi đơn vị này trao đổi với Bùi Quỳnh Hoa và gặp gỡ đại diện nhà trường vào sáng 1 tháng.
Trong thông báo, Miss Universe Việt Nam cho biết công ty thấu hiểu và chia sẻ sự tiếc nuối của Hoa hậu Bùi Quỳnh Hoa.
Khi không thể tiếp tục học tập tại trường.
Miss Universe Việt Nam cũng ghi nhận sự cố gắng và hợp tác tích cực của Bùi Quỳnh Hoa trong thời gian qua.
Với cương vị hoa hậu sau khi đăng quang.
Theo Miss Universe Việt Nam, trở thành tân sinh viên khoa đạo diễn điện ảnh của Đại học Sân khấu Điện ảnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Là niềm tự hào của cá nhân Bùi Quỳnh Hoa trên con đường theo đuổi nghệ thuật.
Tuy nhiên, sau khi tham dự cuộc thi Miss Universe Việt Nam 2023 và đạt giải cao nhất.
Bùi Quỳnh Hoa trở thành đại diện Việt Nam tham dự cuộc thi Miss Universe 2023 tại El Salvador.
Theo lý giải của Miss Universe Việt Nam, việc tham gia cuộc thi nhan sắc quốc tế là giấc mơ và đam mê lớn của Bùi Quỳnh Hoa.
Cô trân trọng cả cơ hội học tập và cơ hội được dự thi mà bản thân nỗ lực trong nhiều năm qua.
Do thời gian đăng quang và dự thi quốc tế rất gần, để chuẩn bị nghiêm túc cho hành trình này.
Hoa hậu Bùi Quỳnh Hoa đã liên lạc với nhà trường.
Để xin nghỉ phép và bày tỏ mong muốn được tiếp tục theo học tại trường sau khi cô hoàn thành cuộc thi quốc tế.
Tuy nhiên, là tân sinh viên, Bùi Quỳnh Hoa phải chấp hành những quy chế về thời gian học tập tại trường.
Sự việc xảy ra là điều cả Bùi Quỳnh Hoa và phía công ty đều không mong muốn.
Cuối thông báo, ban tổ chức Miss Universe Việt Nam cáo lỗi vì những thông tin vừa qua làm phiền tới khán giả.
Và mong nhận được sự thấu hiểu.
Miss Universe Việt Nam cũng nhấn mạnh phía công ty và Hoa hậu Bùi Quỳnh Hoa đều nhận thức việc học là vô cùng quan trọng.
Miss Universe Việt Nam khẳng định, hành trình này khép lại, cá nhân Bùi Quỳnh Hoa vẫn không ngừng phấn đấu học hỏi.
Và hoàn thiện bản thân mỗi ngày ở hành trình tiếp theo.
Trước đó, giữa năm 2023, Bùi Quỳnh Hoa đậu vào ngành đạo diễn của Đại học Sân khấu Điện ảnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó, cô đăng ký thi Miss Universe Việt Nam 2023, chiến thắng và giành quyền thi Miss Universe cùng năm.
Ở El Salvador vào tháng 11, thời điểm trùng với lịch học và thi học kỳ 1.
Đại diện Bùi Quỳnh Hoa cho biết, trước khi thi đã liên lạc với nhà trường để xin nghỉ.
Đồng thời mong muốn được tiếp tục học lại sau khi hoàn thành cuộc thi.
Tuy nhiên là tân sinh viên, Bùi Quỳnh Hoa phải chấp hành thời gian học tập, không được bảo lưu kết quả.
Bùi Quỳnh Hoa, 27 tuổi, quê Hà Nội, đăng quang Miss Universe Việt Nam hồi tháng 9 2023.
Trước khi lên đường thi Miss Universe lần thứ 72 ở El Salvador, cô dính lùm xùm từng hút bóng cười khi đang là học sinh cấp 3.
Ban tổ chức Miss Universe Việt Nam 2023 cho rằng sự việc xảy ra từ lâu, Bùi Quỳnh Hoa khi đó dưới 18 tuổi.
Hoa hậu cũng ân hận về hành động của cô.
Nên không thay đổi kết quả cuộc thi.
Người đẹp từng theo học Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội nhưng quyết định nghỉ vì lý do cá nhân.
Cô từng tham gia Hoa hậu áo dài Việt Nam Thế giới 2017, Hoa hậu biển Việt Nam toàn cầu 2018, giành giải vàng siêu mẫu Việt Nam 2018.
Năm 2022, cô ghi danh Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam, dừng chân top 10.
Tháng 9 2022, cô đoạt quán quân cuộc thi siêu mẫu quốc tế diễn ra ở Thái Lan.
Hoa hậu cũng từng làm huấn luyện viên truyền hình thực tế của Miss International Queen Việt Nam.
Hoa hậu Trái đất Việt Nam 2023, giám khảo Supermodel International Philippines.
2023. Mới đây, nhạc sĩ Tô Hiếu thông tin diễn viên Thương Tín vừa lên xe về quê Phan Giang, Ninh Thuận.
Sau khi quay xe phủ nhận toàn bộ nội dung tố cáo Tổ Hiếu, Thương Tín vẫn ngủ lại nhà nam nhạc sĩ.
Ban ngày, nam diễn viên đi vắng, đến khuya mới trở về chỗ ngủ ở nhà xưởng.
Nơi ông từng chê thậm tệ, dẫn tới tin đồn bị bạc đãi, phải ngủ ở nhà hoang.
Được những người sống trong nhà báo tin, Tô Hiếu tìm gặp Thương Tín tại nhà xưởng vào 11 giờ trưa nay.
Ông cho hay không được youtuber nào nhận nuôi hay giúp đỡ như thông tin trên mạng.
Tô Hiếu nói sau gần 2 năm sống chung nhà rất trân quý Thương Tín.
Cho đến khi xảy ra sự việc bị vu khống làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín, danh dự của anh.
Thương Tín vẫn khăng khăng bị YouTuber dẫn dắt.
Tô Hiếu nói, anh từng tuổi này lại là diễn viên gạo cội, không ai dẫn dắt anh được trừ khi anh muốn.
Tô Hiếu nói tha thứ tất cả những chuyện xảy ra giữa hai người.
Thế nhưng kể từ thời điểm này sẽ không hỗ trợ Thương Tín nữa, chỉ thay mặt ông nhận show.
Khi nam nhạc sĩ đề nghị về quê sống, Thương Tín từ chối vì mùa này ở Phan Giang nóng lắm.
Muốn ở đây vì mát mẻ, thoải mái.
Thấy Tô Hiếu kiên quyết giữ quan điểm, ông mới gom một ít quần áo nhưng từ chối dọn đồ đạc cá nhân.
Thương Tín ra bến xe An Sương, tp Hồ Chí Minh, về quê lúc 13 giờ 30.
Về tài sản liên quan, Thương Tín từng bán một chiếc xe máy cũ.
Ông từng lái và bị ngã ở cầu vượt Hoàng Hoa Thám, tp Hcm do Tô Hiếu tặng.
Khi Tô Hiếu giao cho một chiếc xe tay ga khác để đi lại.
Thương Tín tiếp tục âm thầm vận chuyển về quê hồi trước Tết Nguyên đán.
2024. Nam nhạc sĩ không đòi lại vì xem chiếc xe là món quà cuối.
Tô Hiếu sẽ cho người dọn đồ đạc của Thương Tín gửi cho con trai ông là Thanh Tùng, nhờ chuyển về Phan Giang.
Nhạc sĩ nói, dù hết duyên, tôi vẫn giữ liên lạc và hỗ trợ nhận show cho anh Tín.
Vì những kỷ niệm vui buồn từng có trong gần 2 năm nay.
Những ngày qua, tôi kiên quyết làm rõ trắng đen để không chịu tiếng oan.
Giờ đây không muốn liên quan nhiều.
Tô Hiếu nói thêm, Thương Tín từng được một bầu show mời diễn tại Phú Quốc ngày 14 tháng 4 tới.
Sau khi xảy ra vụ tố cáo ồn ào, người này gọi điện thoại động viên nam nhạc sĩ, đồng thời thông báo hủy show.
Trước đó, sự việc ồn ào giữa Thương Tín và người cưu mang là nhạc sĩ Tô Hiếu đã nhận được sự quan tâm của dư luận.
Sau khi công khai đoạn ghi âm đối chất với Thương Tín, nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ thêm về lý do vì sao chỉ ghi âm mà lại không quay video.
Tôi hiểu tính anh Tín, anh ấy mà cứ nhìn thấy cầm máy lên quay là sẽ nói kiểu khác, rất né tránh.
Thế nên tôi chọn ghi âm để anh ấy nói thật tất cả.
Cũng theo nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ, trước buổi gặp trực tiếp đàn anh ngày 30 tháng 3 tại thành phố Hồ Chí Minh, Thương Tín đã điện thoại ngỏ lời nhờ giới thiệu show diễn.
Khoảng ngày 28 tháng 3, anh Tín dùng một số khác chủ động gọi điện cho tôi.
Vì số điện thoại cũ anh ấy không dùng nữa, thế nên tôi không liên lạc được.
Anh Tín hỏi tôi, Hiếu ơi, có show nào cho anh đi với?
Nghe thấy thế là tôi đoán anh ấy lại hết tiền rồi, mà lúc đó hình như anh ấy còn đang ở Bình Dương.
Đến 29 tháng 3, anh Tín mới lên Sài Gòn.
Đồng thời, trước sự việc ồn ào của Thương Tín, con trai nam tài tử một thời cũng đã liên hệ bày tỏ biết ơn và xin lỗi Tô Hiếu vì những chuyện ồn ào kể trên.
Tô Hiếu kể lại, vợ chồng Tùng, tức con trai Thương Tín ở Củ Chi.
Trước đó cũng từng đón ba về ở cùng.
Tùng có tâm sự với tôi rằng.
Bây giờ em biết em không nuôi được ba, ở gần nhau xảy ra nhiều chuyện lắm.
Hơn nữa, hoàn cảnh của em cũng đâu có khá giả gì đâu.
Kiểu anh Tín cũng ăn xài, mà hai vợ chồng Tùng hình như cũng kinh doanh.
Thế nhưng kinh tế không ổn định nên chắc có chuyện mới không ở với con trai được nữa.
Nhưng vợ chồng Tùng vẫn có nghĩa vụ với ba.
Thời gian anh Tín ở nhà tôi, vợ chồng con trai anh ấy cũng thường đến thăm, cũng chăm sóc lúc anh ấy bệnh.
Hôm con trai anh ấy gọi điện cho tôi.
Nói biết tính ba mình để mong tôi bỏ qua, đừng giận hờn.
Mặt khác, cũng bảo với tôi rằng không muốn mang ơn quá nhiều người.
Hay vướng nhiều thị phi như những chuyện đã qua.
Nam nhạc sĩ cũng thẳng thắn cho biết, dù mọi chuyện xảy ra như thế.
Nhưng không giận đàn anh mà chỉ buồn vì thái độ Thương Tín khi bị YouTuber dẫn dắt.
Khi được hỏi về chuyện công khai video nhạy cảm của Thương Tín.
Tô Hiếu cho biết muốn dừng sự việc tại đây.
Bởi mục đích ban đầu của anh là cố gắng làm sáng tỏ những ồn ào thời gian qua.
Nên mới nhắc đến chuyện video.
Tô Hiếu bày tỏ, anh Tín nghe nói tôi có video mới sợ.
Phải chủ động tìm tôi nói chuyện, chứ nếu không chưa chắc anh ấy đã tìm tôi.
Bây giờ chuyện rõ ràng rồi, tôi không muốn làm khó anh ấy nữa.
Cũng chừa cho anh ấy một con đường.
Không phủ nhận rằng tôi từng rất quý trọng, ngưỡng mộ tài năng.
Những cống hiến của anh ấy cho điện ảnh Việt.
Chỉ đáng tiếc là anh ấy không giữ được điều đó thôi.
Về phía Thương Tín, cách đây vài ngày, kênh YouTube Chuyện Bốn Phương.
Đã đăng tải video chia sẻ cuộc sống hiện tại của nam tài tử đình đám một thời.
Sau ồn ào với Tô Hiếu.
Theo đó, chia sẻ với chủ kênh YouTube này.
Thương Tín phủ nhận chuyện bị xúi giục, nhận tiền để nói những điều không đúng sự thật.
Đó là nơi ở của tôi, chứ đâu có dựng chuyện.
Tôi ở nhà hoang đó cũng một năm mấy gần 2 năm rồi.
Không ai làm chuyện đó cả, cũng ai xúi giục tôi để dựng chuyện đó đâu.